Cũng trong sáng ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã đến thăm làm việc tại Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Dự buổi làm việc có đồng chí Phạm Viết Thanh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu, đồng chí Nguyễn Văn Thọ, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tại buổi làm việc, Đại tá Bùi Văn Thảo, Giám đốc Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã báo cáo với Bộ trưởng Tô Lâm về tình hình kết quả công tác bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an trong 8 tháng đầu năm 2000.
Thời gian qua, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã thực hiện nghiêm chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tình hình tội phạm được kiềm chế, kéo giảm hơn 11% so với cùng kỳ.
Công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự gắn với cải cách thủ tục hành chính đạt nhiều kết quả quan trọng.
Trật tự an toàn giao thông được bảo đảm, số vụ tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí so với cùng kỳ.
Công an các đơn vị địa phương tập trung làm tốt công tác nắm, dự báo tình hình, đấu tranh, ngăn chặn có hiệu quả các âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phản động, bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn các mục tiêu, công trình trọng điểm, các sự kiện diễn ra trên địa bàn tỉnh.
An ninh trật tự trên địa bàn tỉnh được bảo đảm. Phát biểu chỉ đạo buổi làm việc.

Và trồng cây lưu niệm trong khuôn viên Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.